Trú tại xã Thịnh Hưng, huyện Yên Bình, tỉnh Yên Bái, bị bắt giữ về hành vi trộm cắp tài sản. Theo tài liệu của cơ quan công an, khoảng 20 giờ ngày 5 tháng 3, Lượng đến nhà bà Trâm, thôn Liên Hiệp, xã Thịnh Hưng, huyện Yên Bình, thấy chiếc xe máy Honda để ở ngoài sân, không có người trông coi, nên Lượng đã lấy trộm chiếc xe. Sau đó, Lượng đã đem chiếc xe về nhà, tháo biển kiểm soát và đem cất giấu. Ngay sau đó, đối tượng Hoàng Văn Lượng đã bị công an huyện Yên Bình bắt giữ cùng với tang vật. Cũng với thủ đoạn tương tự, đối tượng Lê Văn Chiến, trú huyện Nam Trực, tỉnh Nam Định, bị công an huyện Yên Bình bắt về hành vi trộm cắp tài sản. Sau khi trộm một chiếc xe máy ở xã Phú Thịnh, huyện Yên Bình, Chiến bỏ trốn xuống Hà Nội. Khi đến khu vực địa phận xã Quế Lâm, huyện Đoan Hùng, tỉnh Phú Thọ thì bị người dân cùng lực lượng công an phát hiện bắt giữ. Thì em đi bộ đi qua sân hội trường, em nhìn thấy chiếc xe PCX cắm nguyên chìa khóa, thì em nảy ý định, em nảy lòng tham, em ngồi lên và em đè đổ và em sẽ chạy ra. Để chủ động đấu tranh hiệu quả với loại tội phạm này, lực lượng công an huyện Yên Bình đã đẩy mạnh công tác tuyên truyền, nhất là về phương thức, thủ đoạn hoạt động mới của tội phạm trộm cắp tài sản cho người dân. Cùng với đó, Công an huyện Yên Bình chỉ đạo lực lượng công an các phường xã thường xuyên bám nắm cơ sở, tổ chức tuyên truyền pháp luật, nắm vững tình hình an ninh trật tự tại các địa bàn giáp ranh, địa bàn trọng điểm phức tạp.
Từ đầu năm đến nay, đã có 9 vụ trộm cắp tài sản đã được Công an huyện Yên Bình điều tra khám phá và đấu tranh làm rõ, thu hồi nhiều tang vật và tài sản trả lại cho các bị hại. Trong thời gian tới, để đấu tranh có hiệu quả với tội phạm trộm cắp tài sản thì đơn vị Công an huyện Yên Bình sẽ tăng cường công tác tuyên truyền về phương thức, thủ đoạn hoạt động của tội phạm trộm cắp tài sản đến toàn thể nhân dân, để nhân dân nâng cao cảnh giác, chủ động bảo vệ tài sản và phòng ngừa tội phạm. Chúng tôi cũng sẽ chủ động trong công tác.
Quản lý đối tượng và tích cực phối hợp với công an các đơn vị địa phương trong và ngoài tỉnh để đấu tranh phòng ngừa tội phạm trộm cắp tài sản.
Việc lực lượng công an huyện Yên Bình, tỉnh Yên Bái quyết liệt đấu tranh với loại tội phạm trộm cắp tài sản, cùng với sự vào cuộc của các cấp, các ngành trong công tác đấu tranh phòng chống tội phạm, kết hợp với việc điều tra, bắt giữ, xử lý kịp thời các vụ trộm cắp tài sản nói trên đã đem lại niềm tin trong quần chúng nhân dân, góp phần giữ vững an ninh trật tự trên địa bàn. Đối tượng cầm đầu đường dây mua bán.
Trái phép chất ma túy từ Hà Nội, Đà Nẵng vào Quảng Nam tiêu thụ, vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Nam ra quyết định khởi tố bổ sung với tội danh tàng trữ trái phép vũ khí quân dụng.
Phạm Minh Ngọc sinh năm 1981, trú tại phường Tân An, thành phố Hội An, tỉnh Quảng Nam, là trùm ma túy điều hành đường dây mua bán ma túy từ Hà Nội, Đà Nẵng vào Quảng Nam để tiêu thụ nhằm kiếm lời và có nguồn ma túy sử dụng cho bản thân từ năm 2004 đến nay.
Trước đó, cơ quan cảnh sát điều tra đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can và tạm giữ hình sự đối với Phan Minh Ngọc và hai đối tượng khác về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Khi chuyên án được khám phá thành công vào ngày 18 tháng 3, Công an tỉnh Quảng Nam đã thu giữ tang vật tại chỗ của Ngọc gồm 11 gói ma túy đá, một súng ngắn côn 45, 5 viên đạn trong đó có một viên đã lên nòng, một súng bắn điện, nhiều dao kiếm, mã tấu các loại cùng một số tang vật liên quan khác.
Giới thiệu đưa người đi xuất khẩu lao động sang các nước.
Có mối quan hệ có thể xin được việc làm cho những ai có nhu cầu vẫn là những chiêu bài phổ biến mà các đối tượng sử dụng để lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Ngày hôm nay, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Hà Tĩnh đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam đối tượng Phạm Văn Tiến, sinh năm 1972, trú tại Hải Phòng về hành vi này.
Theo kết quả điều tra ban đầu, tháng 10 năm 2014, Phạm Văn Tiến thành lập công ty Tiến Phát và giới thiệu đưa người đi xuất khẩu lao động sang các nước Nhật Bản, Hàn Quốc, Singapore.
Mặc dù công ty chưa được cấp phép hoạt động theo quy định trên lĩnh vực này.
Từ tháng 1 năm 2015 đến tháng 11 năm 2015, Tiến đã nhận hồ sơ của nhiều người lao động với tổng số tiền hơn 900 triệu đồng và cam kết sẽ đưa họ đi xuất khẩu lao động.
Nhưng đến nay, Tiến không đưa được người lao động nào xuất cảnh sang nước ngoài và cũng không trả tiền cho lao động.
Ngoài ra, Phạm Văn Tiến đã dùng chiêu bài có mối quan hệ có thể xin được việc làm cho những ai có nhu cầu.
Tin vào lời nói của đối tượng, một người đàn ông ở Cẩm Xuyên, Hà Tĩnh đã đưa cho Tiến số tiền 65 triệu đồng để nhờ xin việc cho con trai mình.
Nhưng sau một thời gian dài, Tiến không thể xin việc như đã hứa và cũng không hoàn lại tiền.
Lại thêm một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng xảy ra trên địa bàn thị xã Giá Rai, tỉnh Bạc Liêu khiến hai người tử vong.
Vào khoảng 14 h ngày 26 tháng 4, trên tuyến quốc lộ 1A tại cầu Nọc Nạng thuộc địa phận phường 1 thị xã Giá Rai.
Chiếc xe ben mang biển số 69L 6436 chạy hướng từ Cà Mau lên Bạc Liêu đã va chạm với xe gắn máy cùng chiều.
Làm mất lái đâm về phía đường trái, đụng vào chiếc xe gắn máy chạy hướng từ Bạc Liêu về Cà Mau.
Chiếc xe ben tiếp tục lao qua lan can của cầu và rơi xuống chân cầu.
Vụ tai nạn làm hai người đi trên xe máy tử vong.
Hiện nguyên nhân của vụ tai nạn giao thông đang được lực lượng chức năng xác minh làm rõ.
Thưa quý vị, các đồng chí và các bạn.
Những ngày này, Công an thành phố Hà Nội đang đồng loạt triển khai kế hoạch ra quân đảm bảo an ninh trật tự dịp lễ 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5.
Trong đó tổ công tác 141 là lực lượng chủ công đã có nhiều phương án đấu tranh ngăn chặn vi phạm về an ninh trật tự và an toàn giao thông.
Ghi nhận của phóng viên tại một chốt làm việc của tổ công tác I-13 141 Công an thành phố Hà Nội.
Giờ chiều. Tuyến đường Phạm Hùng.
Chiếc xe này đã bị tổ công tác dừng lại khi không chấp hành đúng luật tham gia giao thông.
Lái xe tỏ ra rất lúng túng và gọi điện nhờ sự trợ giúp của người thân.
Có những trường hợp khi phát hiện lực lượng chức năng, ngay lập tức quay đầu bỏ chạy.
Thậm chí có những trường hợp còn lăng mạ, chửi bới khi có tín hiệu dừng xe của tổ công tác.

Biết là các anh nhẹ nhàng, ông quay đầu bỏ chạy nhẹ nhàng cái gì? Ông nhẹ nhàng. Em đã xin các anh là như này, em vừa đi bắt. Em xin, em đã xin một câu rồi. Đây là những tình huống thường xảy ra tại bất cứ chốt 141 nào trên địa bàn thủ đô.
Trong quá trình tổ công tác đi làm việc ở ngoài đường thì gặp rất nhiều khó khăn.
Thứ nhất là thời tiết này, trời nóng nực này, thứ hai là gặp những cái trường hợp mà người ta không chấp hành ấy. Thì.
Nếu mà những cái trường hợp mình giải thích được thì người ta sẽ lắng nghe.
Có những đối tượng mà cố tình chống đối, có những hành vi mà xúc phạm hoặc là chống đối lại cơ quan chức năng.
Thì sẽ xử lý theo đúng pháp luật.
Sau 2 giờ kiểm tra, tổ công tác I13 141 đã phát hiện 16 trường hợp vi phạm.
Đa phần đều do lỗi không gương, không mũ bảo hiểm, đi sai làn khi tham gia giao thông.
Và trong 15 ngày ra quân xử lý cao điểm về vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Đã có 8.429 trường hợp vi phạm như tàng trữ ma túy, chống người thi hành công vụ, tàng trữ vũ khí.
Lý do nó cũng hơi chủ quan vì nhà em cũng ở ngay bên đường.

vì vậy tổ công tác một trăm bốn mươi một hay các lực lượng khác của công an tp hà nội
Năm nay, kỳ nghỉ lễ 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5 kéo dài 4 ngày.
Vì vậy, tổ công tác 141 hay các lực lượng khác của Công an thành phố Hà Nội.
Đã tăng cường thêm lực lượng, ca kíp, đặc biệt là thường xuyên có mặt.
Tại những khu vực trọng điểm như bến xe, khu vui chơi.
Nhằm phòng ngừa phát hiện những đối tượng lợi dụng vào ngày lễ để phạm tội.
năm nay kỳ nghỉ lễ ba mươi tháng bốn và mùng một tháng năm kéo dài bốn ngày